Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Lực lượng chức năng tỉnh An Giang vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu qua biên giới. Ngày 31 tháng 1, tổ công tác phát hiện xe máy do Bùi Văn Thái, chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, điều khiển có chở 600 chai dầu sâm, 24 chai sữa tắm, 90 hộp nhang muỗi và 72 chai dầu cù là. Tổng trị giá tang vật gần 30 triệu đồng.
Bùi Văn Thái khai nhận mua số hàng hóa nói trên của một người đàn ông tên Phương ở xã Khánh Bình vận chuyển về thị trấn An Phú, huyện An Phú để bán kiếm lời.
Tiếp đó ngày 1 tháng 2, tổ công tác phát hiện đối tượng Huỳnh Thanh Dũng, chú khóm Vĩnh Chánh.
Phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đang điều khiển xe máy có chở bốn bọc ni lông màu đen, bên trong có chứa 1.000 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero.
Trị giá tăng vật khoảng 15 triệu đồng. Hiện hai vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoài Nhân, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt quả tăng Nhân đang bán ba hộp pháo hoa nổ loại 49 ống cho một người dân ở xã Phước Bình.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhân, phát hiện thêm 48 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ là 86 kg.
Làm việc với công an, Nhân khai nhận mua số pháo trên ở tỉnh Bình Phước về bán kiếm lời thì bị bắt.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến rất gần.
Khi mà sức mua của người dân tăng cao thì đây cũng là dịp.
Các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và các vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm có diễn biến phức tạp để đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng và đảm bảo một cái Tết diễn ra trọn vẹn, an toàn.
Lực lượng công an đang nỗ lực đẩy mạnh các biện pháp, kế hoạch nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Nhiều chủng loại sản phẩm yến dán các loại tem mác sai quy định, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Rượu, thực phẩm, hóa mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ, không chứng minh được nguồn gốc.
Đây là hai trong số các vụ việc được lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý trong đợt cao điểm tấn công các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân năm 2024.
rượu thực phẩm hóa mỹ phẩm thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng tư không chứng minh được nguồn gốc
đây là hai trong số các vụ việc được lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường công an tỉnh thánh hòa phát hiện xử lý trong đợt cao điểm tấn công các loại tội phạm bảo vệ tên nguyên đán giáp thìn và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi bốn

Đạm hơn. Nhưng nói chung như đây ở vườn tôi thì cứ.

đây là hai trong số các vụ việc được lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường công an tỉnh thánh hòa phát hiện xử lý trong đợt cao điểm
cảnh sát kinh tế môi trường công an tỉnh thánh hòa phát hiện xử lý trong đợt cao điểm
Thành phố cho biết, năm 2023 có nhiều khó khăn, thách thức, song đơn vị vẫn hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu và nhiệm vụ đề ra.
Đã giải ngân 20.219 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 98% trên tổng số vốn có thể giải ngân. Khối lượng này gấp 4 lần khối lượng giải ngân năm 2022.
Đồng thời, thành phố cũng hoàn thành đưa vào phục vụ người dân nhiều công trình, dự án như cầu Vàm Sát 2, cầu Long Kiển.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhận định từ sự đoàn kết, phấn đấu, ban quản lý dự án đã mang lại kết quả rất lớn cho năm 2022.
Bang được giao quản lý vốn trên 31.000 tỷ đồng một năm.
Với nghị quyết 98, đồng chí Phan Văn Mãi cho rằng trong năm 2024 phải nhận diện vấn đề, phân công nhiệm vụ và bắt đầu ngay từ đầu năm.
Tránh tình trạng đầu năm thư thả, cuối năm vất vả.
Tại xưởng chế tác mô hình rồng làm từ mút xốp với diện tích nhà xưởng lên đến hơn 3.000 m hai.
Hơn 100 nhân công ngày đêm nỗ lực làm việc để hoàn thiện các mô hình rồng đẹp mắt, chuẩn bị trang trí cho ngày Tết năm nay.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những con rồng được sản xuất có nhiều kích thước.
Từ những mô hình khoảng 1 mét đặt trong khách sạn đến mô hình đặt ở các khu du lịch, vui chơi cao đến 5 mét, dài 10 mét với giá bán từ 10 đến 100 triệu đồng.
Năm nay, xu hướng nhiều đơn vị đặt rồng chibi, tức những chú rồng với tạo hình dễ thương, được ưa chuộng.
Tại vì mình nhận cũng có nhiều cái đơn hàng là những cái mẫu rồng chibi này.
Những cái con vật khác á, thì thực sự là nó ở ngoài đời nó có, nên mình có thể nhìn thấy rồi.
Nên là ấy được, còn riêng cái rồng là nó thực sự nó chỉ là cái trí tưởng tượng thôi.
Mình cũng chưa thấy được.
Nên là bên anh nói là đưa ra những cái mẫu rồng kiểu là nó ngộ nghĩnh dễ thương như vậy.
Chứ còn những cái con quà khác thì cũng khó mà làm.
Cho đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 20 đơn hàng được giao đến các đơn vị đặt hàng mô hình để trang trí Tết.
Đơn hàng muộn nhất mà xưởng cần giao là vào ngày 25 âm lịch.
Trong khi đó những đơn đặt hàng chỉ còn 1, 2 ngày nữa là phải giao.
Chính vì thế, nhân công của xưởng bao gồm cả nhân viên văn phòng cũng được huy động để gấp rút hoàn thiện sản phẩm.
Có nhiều khi là tăng ca nguyên đêm luôn.
Tại vì có đơn hàng nhiều khi rất là gấp luôn, là tụi em phải giao trong đêm hoặc là giao trong sáng ngày hôm sau.
Còn những đơn hàng gấp thì tụi mình kiểu cũng sẽ thức đêm để tranh thủ làm xong.
Nhưng mà làm với đam mê mà nên là mình không có thấy mệt.
Để một mô hình rồng được hoàn thiện, cần trải qua ba công đoạn, gồm chạy robot cắt phôi thô, cắt ghép tạo hình và phun sơn, màu.
Với những mô hình có kích thước quá lớn khi vận chuyển sang các nước như châu Âu, Nhật, Hàn Quốc.
Singapore sẽ phải cắt ra để khách hàng chủ động lắp đặt.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.